Tiếp đại sứ Thái Lan Manucha Vongphadi đến chào từ biệt, kết thúc nhiệm kỳ vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá đại sứ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, để lại ấn tượng tốt đẹp với nhân dân Việt Nam.
Đóng góp vào tình hữu nghị sâu sắc giữa hai nước.
Trong nhiệm kỳ của đại sứ, kim ngạch thương mại hai chiều và đầu tư Thái Lan vào Việt Nam tăng lên nhanh chóng.
Nhiều dự án lớn của nhà đầu tư Thái Lan tại Việt Nam được triển khai, trong đó có tổ hợp hóa dầu miền Nam.
Cùng với đó là thúc đẩy nhiều hợp tác trong các lĩnh vực khác nhau như đóng tàu.
Trong các diễn đàn đa phương và song phương thì Việt Nam và Thái Lan luôn ủng hộ lẫn nhau.
Thủ tướng chúc đại sứ hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao sắp tới.
Và dù ở cương vị nào cũng đóng góp nhiều hơn nữa vào mối quan hệ tốt đẹp hai nước.
Đại sứ Manupcha Vongphadi bày tỏ cảm ơn về sự hỗ trợ của Thủ tướng và Chính phủ Việt Nam.
Đối với đại sứ trong nhiệm kỳ công tác của mình.
Đại sứ cho biết đã đi khắp các tỉnh thành phố của Việt Nam.
Và vui mừng vì nhận được sự đón tiếp chú đáo, tình cảm tốt đẹp.
Cũng như hợp tác hiệu quả của các địa phương Việt Nam.
Đại sứ nhấn mạnh, sắp tới dù ở cương vị công tác nào.
Cũng sẽ luôn đóng góp thúc đẩy mối quan hệ hai nước.
Còn tại buổi tiếp đoàn các nhà đầu tư của Singapore do ông Douglas Foo.
Chủ tịch Hiệp hội các nhà sản xuất Singapore dẫn đầu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Singapore.
Đang phát triển hết sức tốt đẹp, kim ngạch thương mại hai chiều tăng mạnh.
Ông Douglas Fu và các thành viên trong đoàn làm việc trong các lĩnh vực như phát triển đô thị.
Công nghiệp bán dẫn, sản xuất điện tử, xử lý rác thải.
Đã bày tỏ những ý định đầu tư kinh doanh tại Việt Nam, nhất là tại thành phố Đà Nẵng.
Cho rằng ông nhìn thấy tương lai phát triển của Đà Nẵng như sự phát triển của Singapore.
Đà Nẵng cũng hoàn toàn có thể trở thành trung tâm triển lãm, hội nghị của thế giới.
Hoan nghênh ý kiến của các nhà đầu tư Singapore.
Thủ tướng nhìn nhận đoàn các nhà đầu tư này rất tiềm năng và khẳng định.
Chính phủ Việt Nam tiếp tục tạo môi trường thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Thủ tướng mong muốn các dự định đầu tư của doanh nghiệp Singapore sẽ trở thành hiện thực.
Đạt kết quả tốt, góp những bông hoa đẹp vào vườn hoa tươi thắm.
Của mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Singapore.